Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày hôm nay đã xảy ra hỏa hoạn trong trung tâm thương mại.
Thương xá La Tulip Đà Lạt, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thời điểm này, một số người đang mua sắm tại khu vực chợ Đà Lạt phát hiện khói đen bốc ra dữ dội.
Từ một quầy hàng đặc sản trong khu thương xá La Tulip Đà Lạt.
Do quầy đặc sản chưa mở cửa nên mọi người không có cách nào để có thể được vào bên trong dập lửa.
Trước tình thế cấp bách, Ban quản lý chợ Đà Lạt đã phối hợp với công an phường 1 thành phố Đà Lạt.
Buộc phải phá cửa cuốn tiến vào dập lửa.
Rất may, vụ hỏa hoạn được phát hiện kịp thời nên công tác dập lửa được tiến hành nhanh chóng.
Khoảng 5 phút sau thì vụ hỏa hoạn đã được dập tắt và không làm lan sang những quầy hàng.
Phần lớn kinh doanh các loại sản phẩm dễ cháy nổ bên cạnh.